Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã bắt giữ được đối tượng Đào Đức Tuấn Việt, chú thị xã Duy Tiên, đối tượng gây ra vụ cướp tiệm vàng trên địa bàn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Duy Tiên đã bắt được Việt khi đối tượng đang lẩn trốn cùng tang vật tại phường Yên Nam, thị xã Duy Tiên.
Việt khai do cần tiền tiêu xài nên tối ngày 23 tháng 7 đã đến tiệm vàng bạc Hồng Ngát giả vờ mua hai chiếc nhẫn vàng trọng lượng 9 chỉ, sau đó nhanh tay cướp giật rồi tẩu thoát.